Từ đầu năm đến nay, huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã kiểm tra xử lý gần 300 vụ vi phạm pháp luật về đất đai trên địa bàn.
Với tổng diện tích hơn 980 m hai và 112 trường hợp thuộc lĩnh vực vi phạm trật tự xây dựng, tổng diện tích vi phạm hơn 52.550 m hai.
Đến nay, tình hình chiếm đất xây dựng trái phép trên địa bàn đảo Phú Quốc cơ bản đã được ngăn chặn.
Các vi phạm về đất đai xây dựng đã được kiểm tra xử lý kịp thời, lập lại trật tự kỷ cương.
Những năm gần đây, đảo Phú Quốc được quan tâm đầu tư, quy hoạch phát triển thành trung tâm du lịch nghỉ dưỡng giao thương.
mang tầm cỡ khu vực và quốc tế.
Theo đó, tình hình giao dịch chuyển nhượng về đất đai tăng đột biến về số lượng, giá đất tăng nhanh.
Cùng với việc luật đất đai 2013 không quy định hạn mức tối thiểu tách thửa đối với đất nông nghiệp.
Dẫn đến tình hình vi phạm pháp luật về đất đai xây dựng gia tăng.
Mặt khác, ý thức chấp hành pháp luật về đất đai xây dựng của một bộ phận không nhỏ cá nhân tổ chức.
Lợi dụng kẽ hở của pháp luật, tiến hành các hoạt động tách thửa phân lô trên đất nông nghiệp.